Cùng với cả nước tại thành phố Đà Nẵng, chiều nay hơn 11.200 thí sinh tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Đã có mặt tại 25 điểm trường trên địa bàn để nhận phòng thi và được phổ biến quy chế thi.
Mọi công tác chuẩn bị đã sẵn sàng để tiến hành một kỳ thi nghiêm túc, chất lượng và thành công.
Trong tổng số hơn 11.200 thí sinh tham dự thi Trung học phổ thông quốc gia tại Đà Nẵng.
Sẽ có hơn 11.200 thí sinh thi môn toán, hơn 10.800 em thi môn văn, hơn 10.000 thí sinh thi môn tiếng Anh.
Và còn lại mỗi môn giao động từ hơn 500 đến gần 700 trường hợp thi các môn lý, hóa, sinh, sử, địa, giáo dục công dân.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, cách tính điểm xét tốt nghiệp năm nay cũng tương tự như năm 2015.
Với bài thi cụ thể gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ và hai bài thi tổ hợp xét tuyển là khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Cách tính điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông 2018 sẽ bao gồm 4 bài thi đối với khối trung học phổ thông.
Và 3 bài thi đối với khối giáo dục thường xuyên cùng với điểm tổng kết lớp 12 và điểm ưu tiên đối với học sinh được ưu tiên.